Bệnh viện Phong Gia Liễu Trung ương Quy Hòa vừa long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập.
Đồng thời đón nhận cờ thi đua của Thủ tướng Chính phủ, cờ thi đua của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định. Năm
Năm 29, Linh mục Paul Marer, người Pháp, cùng với hơn 30 bệnh nhân phong đến vùng đất Vũng Dừa xây dựng nên trại phong Quy Hòa.
Đến nay, sau 90 năm xây dựng trưởng thành, Trại Phong Quy Hòa đã trở thành Bệnh viện Phong Gia Liễu Trung ương Quy Hòa.
Đây là bệnh viện đa khoa được xếp hạng 1 với 38 khoa phòng chức năng, tổng số cán bộ viên chức là 456 người.
Trong đó có 15 tiến sĩ chuyên khoa 2, 33 thạc sĩ chuyên khoa 1, 29 bác sĩ, 55 cử nhân điều dưỡng, 10 dược sĩ đại học.
Đảng bộ bệnh viện có 7 chi bộ trực thuộc với tổng số 107 đảng viên.
Với tầm nhìn mới, tập thể Bệnh viện Phong Gia Liễu Trung ương Quy Hòa phấn đấu phát triển thành một bệnh viện chuyên sâu đầu ngành về da liễu thẩm mỹ.
Phổ cập về đa khoa, tương đương với các bệnh viện đầu ngành trong nước và khu vực.